Huyện Trương Mỹ là một trong những huyện phải gánh chịu hậu quả nặng nề khi nước dâng cao khiến nhà cửa bị cô lập ngập lụt.
Hàng ngàn trang trại cùng phần lớn diện tích hoa màu tại huyện Chương Mỹ đã bị chìm sâu trong biển nước, đời sống của bà con nhân dân hết sức khó khăn.
Và tại thời điểm này, nhiều đơn vị, tổ chức tình nguyện cùng các cá nhân đã tới các hộ gia đình thăm hỏi và tặng quà nhằm chia sẻ những khó khăn vất vả với người dân. Hiện tại, hơn một nửa địa bàn xã Hoàng Văn Thụ thuộc huyện Chương Mỹ vẫn chìm sâu trong nước. Hầu hết phần.
Hoa màu của bà con đều bị ngập sâu dưới nước. Toàn bộ gia súc, gia cầm đều đã được chuyển đi những vùng không bị ngập nước. Mặc dù vậy.
Thiệt hại là không hề nhỏ. 1.000 gà thì chuyển đi chết mất 400 con. Thì mong muốn làm sao tức là cái hệ thống giao thông liên xã là những cái chỗ thấp là đề nghị chỗ thành phố là phải khảo sát để tức là nâng cấp để tạo điều kiện cho bà con đi lại không bị cô lập.
Biết được tình hình khó khăn hiện nay của bà con, ngày 9 tháng 8, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã tổ chức chuyến thiện nguyện.
trao hơn 120 xuất quà đến tay bà con vùng lũ.
Trong đó có gia đình bà Phùng Thị Chín với hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Toàn bộ nước cũng đã cơ bản rút hết và tại địa phương thì bà con đang khắc phục lại hậu quả của cơn bão.
Hiện tại cho bây giờ tại địa phương thì vẫn là vấn đề thứ nhất là về cái nước sạch để sinh hoạt hàng ngày và cái dịch vụ về y tế thôi.
Cũng mong muốn trong thời gian tới để khắc phục lại hậu quả thì bà con nhân dân cũng mong muốn sự quan tâm của các cấp lãnh đạo.
Đặc biệt là sự thiện nguyện của tất cả mọi người đã giúp đỡ bà con vượt qua cái khó khăn trong ngày hôm nay.